Hôm nay ngày mùng 10 tháng Giêng năm Mậu Tuất, theo quan niệm dân gian thì hôm nay là ngày vía thần tài.
Vào ngày này thì việc đi mua vàng được cho là mang ý nghĩa rước thần tài và người mua cũng sẽ gặp may mắn cả năm.
Không khí người dân đi mua vàng tại các tuyến phố đang diễn ra như thế nào?
Mời quý vị cùng đến với ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Theo tín ngưỡng của người phương Đông, thần tài là một vị thần nổi tiếng chuyên quản tài phú quý, mang lại tài lộc, sung túc và may mắn.
Đây cũng là vị thần được rất nhiều người Việt tôn sùng.
Trong đời sống tâm linh của người Việt, nếu xuất tiền mua vàng trong ngày vía thần tài mùng 10 tháng Giêng sẽ rước được thần tài về nhà, gặp nhiều may mắn, đắc tài đắc lộc, tiền bạc rủng rỉnh cả năm.
Mình biết là mùng 10 là ngày thần tài, mình đến mua vàng để cầu may mắn trong năm nay.
Làm ăn cho nó may mắn, gia đình mình là việc may mắn.
Hàng năm thì cứ đến ngày thần tài thì để cầu mong sự thịnh vượng cho gia đình.
Cho con, cho cháu và trong gia tộc thì là cô sẽ đến đây để cô mua một chút kỷ niệm mang tính chất nó có giá trị cao, tức là vàng.
Theo ghi nhận của phóng viên, ngày hôm nay lượng người đổ về con phố Trần Nhân Tông, nơi được cho là tập trung bán vàng của thủ đô vô cùng lớn.
Hàng nghìn người phải xếp hàng, chen nhau, chờ đợi để mua được vàng trong ngày này.
Thậm chí có những người đặt hàng trước từ mấy hôm nhưng vẫn phải xếp hàng để đến lượt.
Kèm theo đó, giá vàng tại các cửa hàng có tăng hơn so với những hôm trước, tuy nhiên không tăng mạnh.

Do vậy, người dân có nhu cầu mua vàng cần xem xét và chọn các địa chỉ thuận tiện để có thể mua được vàng vào đúng ngày vía thần tài để gặp may mắn.